Trong khi mọi người cùng chung tay thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Thì mới đây vào khoảng 12 h 40 phút ngày ba tháng 9, Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Bốn người phụ nữ đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền tại khu vực khóm 5, thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Cụ thể bốn người bị bắt quả tang gồm Phan Thị Thúy Quyên, Phan Thị Thi, Huỳnh Thị Mỹ và Nguyễn Thị Em.
Cả bốn cùng ngụ thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Vào thời gian trên, nhận được tin báo của người dân về việc có một nhóm người đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít tiến hành kiểm tra căn nhà trên.
Thì phát hiện bắt quả tang các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 350.000 đồng trên chiếu bạc, một bộ bài tứ sắc.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tạm giữ số tiền trên 5 triệu đồng và ba điện thoại di động.
Hiện công an huyện Mang Thít đã lập biên bản vi phạm, đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Mang Thít.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính bốn đối tượng trên, mỗi người 15 triệu đồng.
Cùng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 1.500.000 đồng cùng về hành vi đánh bạc trái phép.